Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, chiều nay Quốc hội biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức với tỷ lệ 88,2% các đại biểu tán thành.
Luật cán bộ công chức và luật viên chức sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, việc tuyển dụng công chức thông qua xét tuyển được thực hiện đối với nhóm đối tượng sau: cam kết tình nguyện làm việc từ 5 năm trở lên ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Người học theo hình thức cử tuyển theo quy định của luật giáo dục, sau khi tốt nghiệp về công tác tại địa phương nơi cử đi học, sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, nhà khoa học trẻ tài năng.
Ngoài ra, người đứng đầu cơ quan quản lý công chức quyết định tiếp nhận người đáp ứng các tiêu chuẩn, điều kiện của vị trí việc làm và làm công chức đối với trường hợp sau.
Viên chức công tác tại đơn vị sự nghiệp công lập, cán bộ công chức cấp xã, người hưởng lương trong lực lượng vũ trang nhân dân, người làm việc trong tổ chức cơ yếu nhưng không phải là công chức.
Người đã từng là cán bộ công chức, sau đó được cấp có thẩm quyền điều động, luân chuyển giữa các vị trí công tác không phải là cán bộ công chức tại các cơ quan tổ chức khác.
Trước đó, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung điều 3 luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ với đa số phiếu tán thành. Luật này có hiệu lực từ ngày 10 tháng 1 năm 2020.